thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc chín giờ sáng của truyền hình công an nhân dân

cảm ơn các bạn đã theo dõi